Sáng nay tại ngõ 31 phố Phương Liệt, Hà Nội, một ngọn lửa lớn đã bất ngờ bùng phát và bao trùm ngôi nhà 5 tầng, khiến chủ nhà phải nhảy xuống thoát thân từ tầng 3 và phải đưa đi cấp cứu. Do ngôi nhà này có 2 tầng là kho chứa vải nên hỏa hoạn nhanh chóng bốc lên cao, khiến cho người phụ nữ chủ nhà phải nhảy từ tầng 3 xuống đất để thoát thân và đã bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu. Những người
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn